Công nghệ thông tin đang làm biến đổi sâu sắc mọi lĩnh vực trên phạm vi toàn cầu.
Đảng và nhà nước ta cũng đã xác định công nghệ thông tin là một ngành khoa học công nghệ mũi nhọn.
Cần được ưu tiên phát triển để tạo ra sự chuyển biến rõ rệt về năng suất.
Chất lượng và hiệu quả đối với nền kinh tế.
Đối với ngành thông tin thư viện, công nghệ thông tin không phải chỉ là ứng dụng quan trọng cho ngành.
Mà hiện nay công nghệ thông tin chính là nghiệp vụ của thư viện hiện đại.
Việc quản lý thông tin được xem như là thành quả của công nghệ thông tin.
Chúng ta dễ dàng nhận thức được rằng ngày nay, để nghiên cứu chuyên sâu và có giá trị đích thực.
Về ngành thư viện thông tin thì việc nghiên cứu đó không thể tách rời công nghệ thông tin.
Thậm chí là hoàn toàn phụ thuộc vào công nghệ thông tin.
Vậy làm thế nào để duy trì văn hóa đọc và phát triển nó phù hợp theo sự phát triển chung của xã hội?
Để giải đáp cho những vấn đề này, nhiều giải pháp đã được ứng dụng.
Một trong số đó là ứng dụng công nghệ nhằm nâng cao chất lượng văn hóa đọc.
Trong tiến trình phát triển chung của nhân loại tri thức.
Luôn có vai trò thúc đẩy sự tiến bộ của xã hội.
Ngoài những kiến thức mà chúng ta được học trên trường lớp.
Cũng cần bổ sung thêm kiến thức về nhiều lĩnh vực khác nhau bằng việc tự học.
Trong đó, thư viện là kho tri thức lưu giữ kinh nghiệm của người đi trước.
Góp phần mở mang thêm trí tuệ cho người đọc.
Tuy nhiên hiện nay, với sự phát triển mạnh mẽ của Internet và công nghệ.
Mọi người chỉ cần sử dụng một chiếc smartphone hay máy tính bảng.
Là đã có thể tìm kiếm được bất cứ thông tin gì.
Bất cứ vấn đề gì mà mình mong muốn một cách dễ dàng, nhanh chóng.
Cũng chính vì thế, việc đọc sách hay đến thư viện.
Trong một bộ phận người dân dường như đang dần bị lãng quên.
Đến thư viện để đọc sách không còn nằm trong thói quen của rất nhiều người.
Đứng trước những vấn đề đó thì cần có những giải pháp gì?
Và cần phải đổi mới như thế nào trong hoạt động của thư viện?
Để có thể gìn giữ và nâng cao chất lượng văn hóa đọc.
Thư viện thì từ muôn đời nay đã có một cái vai trò thể hiện rất rõ.
Đấy là nơi lưu trữ bảo quản các cái di sản văn hóa.
Thành văn của dân tộc và của nhân loại.
Để truyền cho thế hệ này sang thế hệ khác.
Thư viện còn phát huy là một vai trò là một trung tâm thông tin.
Là nơi mà cung cấp thông tin cho các đối tượng người sử dụng.
Cũng có thể xem xét thư viện là một cái cơ quan văn hóa.
Là nơi chuyển giao các cái di sản văn hóa.
Cũng như là các cái giá trị văn hóa được lưu giữ ở trong sách báo cho người đọc.

Trên một bình diện nào đó thì thư viện cũng có thể được nhìn nhận.
Như là một cơ quan giáo dục ngoài nhà trường.
Nếu mà các thư viện mà đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Thì cái lực hút của thư viện đối với bạn đọc là cũng rất lớn.
Cũng có những nơi thì làm rất tốt.
Nhưng mà cũng có những nơi thì vì những lý do khác nhau.
Thì thực sự là cũng chưa thu hút được bạn đọc đến với thư viện.
Với mong muốn đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của giới trẻ.
Về một không gian hiện đại.
Mang đến cảm hứng sáng tạo để học tập và trao đổi trí thức.
Cũng như hướng tới phát triển mô hình thư viện truyền thống.
Thư viện hiện đại và thư viện số.
Thư viện Quốc gia Việt Nam và công ty điện tử Samsung.
Đã cho ra mắt không gian chia sẻ S Hub.
Mô hình này được cho là hoàn thiện trong việc kết hợp thiết bị công nghệ.
Với các hoạt động mang tính định hướng và truyền cảm hứng.
Để tạo nên một không gian học tập, chia sẻ tri thức cho giới trẻ.
S-Hub trang bị thiết bị công nghệ cao như màn hình trình chiếu.
Bảng tra cứu thông tin.
Và máy tính phục vụ nhu cầu tra cứu nhanh.
Máy tính bảng và máy tính bàn cho học tập cá nhân.
Màn hình tương tác thông minh và hệ thống loa chuyên dụng cho phòng đa phương tiện.
Bạn đọc cũng có thể sử dụng trang web www.shub.vn.
Để thực hiện các chức năng như đặt phòng họp.
Đặt khu tổ chức sự kiện hoặc đăng ký tham gia các sự kiện.
S Hub cũng thường xuyên tổ chức các hoạt động theo chủ đề.
Với nhiều đề tài liên quan đến các lĩnh vực khác nhau.
Và dưới nhiều hình thức như tọa đàm, thuyết trình.
Để giúp cho các bạn trẻ học hỏi và mở rộng các mối quan hệ.
Thư viện thông minh thì thứ nhất là giúp bạn đọc có thể tiếp cận tài liệu một cách dễ dàng.
Cái thứ hai nữa là một cái nơi mà bạn đọc có thể chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm.
Tại cái thư viện này thì tại cái không gian này thì bạn đọc có thể tổ chức các cái nhóm.
Để các bạn trao đổi để học tập cũng như để trao đổi kinh nghiệm.
Cũng như là tại đây thì các bạn cũng có thể SH đứng ra tổ chức các cái sự kiện.
Để tổ chức các sự kiện, để mời các diễn giả, những người nổi tiếng.
Đến giao lưu với các bạn đọc trẻ, các sinh viên.
Ví dụ như gần đây nhất là tổ chức một cái sự kiện là hướng nghiệp cho bạn đọc trước khi ra trường.
Có những cái trải nghiệm, có những kinh nghiệm để đỡ bỡ ngỡ khi mà kết thúc cái đại học của mình.
Đi vào hoạt động từ cuối năm 2016 đến nay.
Không gian chia sẻ S Hub đã cho thấy những tín hiệu tích cực.
Từ bạn đọc, góp phần vào việc cải tạo lại chất lượng thư viện tại Việt Nam.
Cũng như trở thành nơi lưu truyền trí thức và khơi nguồn cảm hứng thực sự tin cậy.
Thân thiện của bạn đọc trong và ngoài nước.
Mình cảm thấy nó tiện lợi, nó khác với cái thư viện truyền thống ngày xưa.
Nó dễ đăng ký, dễ sử dụng, sử dụng iPad rồi sử dụng máy tính các thứ.
Nói chung là nó tiện và lợi cho bọn mình sử dụng bây giờ.
Và đọc sách các thứ thì có thể chia sẻ với các bạn.
Thư viện truyền thống thì nó chỉ đơn thuần là một bạn đọc, độc giả có thể cầm quyển sách lại.
Và chỉ ngồi và đọc thôi.
Nhưng mà ở cái phòng đọc thông minh này thì để tìm kiếm hoặc là khai thác một cái vấn đề nào đấy.
Thì là mọi người có thể ngồi cùng với nhau để thảo luận và tìm ra được một vấn đề nào đấy nó tốt nhất.
Mang đến những tiện ích dành cho bạn đọc.
Việc áp dụng công nghệ cũng giúp cho việc quản lý.
Các hoạt động của thư viện, nhất là hoạt động quản lý người đọc.
Và lưu thông tài liệu của các cán bộ điều hành trở nên thuận lợi hơn.
Tiếp cận hệ thống tự động, máy móc tự động mới như thế này, chúng tôi về bản thân cán bộ chúng tôi thì công việc trôi chảy hơn.
Và bạn đọc cũng tiếp cận được về vấn đề công nghệ tốt hơn và việc xử lý sách cũng nhanh chóng hơn.
Bạn đọc sẽ biết được là mình chủ động đọc những tài liệu như thế nào và hệ thống được là trong ngày có bao nhiêu cuốn sách.
Hay bản thân chúng tôi cũng.
Kiểm tra luôn được là tình trạng đọc mượn của các bạn ngay lập tức và khi mà báo cáo thì cho bên ban quản lý.
Thế là nắm chắc được chính xác số liệu nhanh nhất và có thể trong ngày cũng được.
Mà trong từng tháng cũng rất là nhanh chóng và kịp thời.
Để có được một số kết quả đáng ghi nhận như hiện nay, tập thể cán bộ nhân viên Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Đã phải vượt qua rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, để có thể đáp ứng nhu cầu ngày một cao của bạn đọc thì vấn đề then chốt trong chiến lược đào tạo của ngành thư viện.
Thông tin, đòi hỏi người lãnh đạo có trách nhiệm hoạch định chính sách phải có tầm nhìn xa trông rộng.
Đồng thời phải biết đối phó với những vấn đề hiện trạng mà đôi khi đấy chính là lực cản của sự phát triển.
Khi công nghệ mới và cái hình thức phục vụ mới thì đều có cái sự thay đổi, thì bản thân những người phục vụ, những thủ thư.
Thì bất kỳ ở trong cái thư viện truyền thống hay thư viện số thì đều phải là nắm được cái nguồn lực thông tin của mình.
Đều phải đọc.
Đọc và tiếp thu những công nghệ mới, đặc biệt là khi mà có những cái không gian chia sẻ mới này thì bản thân những người thủ thư.
Thì ngoài những cái việc như là nắm chắc những các cơ sở dữ liệu của mình thì bạn cũng phải tiếp cận được các công nghệ mới.
Cũng như là các thao tác, những các hướng dẫn để giúp bạn đọc có thể tiếp cận sử dụng hiệu quả các cái sản phẩm.
Những như các cái tính năng của cái không gian này.
Hiện nay, ngoài Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Trong cả nước đã có 50 viện, trường xây dựng thư viện thông minh phục vụ nhu cầu bạn đọc.
Trong công cuộc hiện đại hóa, việc nâng cao chất lượng thư viện, đưa vào những ứng dụng công nghệ, hướng tới mô hình thư viện hiện đại.
Thư viện số, thì việc có những mô hình như thế này là vô cùng cần thiết.
Nó sẽ giúp thế hệ trẻ nâng cao kiến thức, trao đổi học tập, hình thành nhiều hơn những ý tưởng và ước mơ ấp ủ đằng sau những trang sách.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.